Người hàng xóm hoặc cái người xung quanh ở nơi khác đến thì không có.
Mình loại bỏ cái vấn đề này ra.
Cái thứ hai nữa thì mình quay qua mình xác minh.
Nếu khả năng mà ba em gái này.
Coi em nào có lứa tuổi nó vị thành niên không.
Có yêu thương gì với ai hay không?
Để mình coi coi có thù tức hay là về cái tình ái yêu thương gì không.
Mà cả ba chị em này là rất ngoan.
Đi học rồi về nhà cũng chăm quan gia đình.
Thì cái việc mâu thuẫn.
Mà tức thù với nhau mà giữa bạn gái rồi với nhau.
Này kia là có cái gì xích mích gì ở địa phương hay cái gì đó thì cũng không có.
Có một chi tiết mà khiến cơ quan điều tra nghi vấn.
Là trước ngày xảy ra vụ cháy một hôm.
Gia đình bị hại có lên trình báo với công an huyện Châu Thành.
Về một thông tin.
Trước khi xảy ra vụ án.
Một ngày thì anh Lê Tuấn Anh có đã báo lên cơ quan công an huyện.
Là cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Cái đêm hôm trước xảy ra vụ án.
Thì có cái vụ tạt axit vào mùng.
Thì lực lượng công an tiến hành.
Thì tôi đến tại hiện trường.
Rồi cũng điều tra tại hiện trường.
Và gặp gia đình của anh Lê Tuấn Anh này.
Rồi gặp cô Lê Thị Yến Linh.
Thì tất cả đều nói không có mâu thuẫn gì với ai.
Và cả lô cô Lê Thị Yến Linh này.
Thì cũng nói rằng không có quan hệ bạn bè tình ái gì với ai hết.
Khi đám cháy dần hé lộ bí mật.
Về tội ác ghê rợn.
Cố tình giết người không chỉ một lần.
Mà có đến hai lần thực hiện hành vi đến cùng.
Ban giám đốc công an tỉnh Kiên Giang.
Yêu cầu lực lượng điều tra trọng án.
Của phòng cảnh sát hình sự.
Và công an huyện Châu Thành.
Phải xác minh tất cả những người dân có công việc.
Nghề nghiệp sinh hoạt vào ban đêm.
Có lộ trình di chuyển qua hiện trường.
Và những hiện tượng họ bắt gặp.
Vào đêm kinh hoàng đó.
Kinh nghiệm mách bảo cơ quan điều tra.
Án nếu ra sẽ ra trong 10 ngày đầu.
Càng để lâu.
Càng làm cho trí nhớ.
Của nhân chứng bị mờ dần.
Về những thứ đã nhìn thấy hoặc nghe được. Hàng loạt diện đối tượng đã được lên danh sách.
Tuy nhiên thì qua thẩm tra xác minh thì nhiều các đối tượng có liên quan thì tình nghi ban đầu thì đã được có những chứng cứ ngoại phạm và nó từ từ.
Thận trọng tối đa.
Trong việc loại một ai đó ra khỏi diện nghi vấn.
Đây là một nguyên tắc không được quên.
Đó là không thể tin lời khai hay tài liệu.
Do đối tượng xuất trình.
Mọi thứ đều phải được kiểm tra.
Xác minh tính chân thực một cách tỉ mỉ.
Kỹ lưỡng để chấp nhận hay bác bỏ.
Đó là việc đề xuất hay không.
Loại khỏi diện nghi vấn đối tượng điều tra.
Những người làm án.
Chịu áp lực rất lớn.
Ngay lúc đầu thì chúng tôi.
Làm việc với gia đình.
Nhưng mà gia đình thì.
Cung cấp không đầy đủ.
Cung cấp là cái đối tượng.
Đối tượng B rồi đối tượng C.
Gần cả chục đối tượng.
Gia đình cung cấp.
Rồi kể cả quần chúng nhân dân cung cấp.
Ở nhà làm nghề gì chú?
Nó khoảng nhiêu tuổi rồi chú?
Không biết tên gì không?
Nó Trần Dương.
Có biết quê quán nhà.
Qua cái thông tin người dân.
Xác định là phát hiện có.
Có cái mâu thuẫn.
Là thường xuyên là có.
Một anh thanh niên cũng hay lại nhà.
Từ cái thông tin này.
Trinh sát, mũi trinh sát.
Mới tiến hành xác minh thẩm tra.
Thì thẩm tra thì nổi lên.
Nghi vấn nhất là ngay chỗ anh Dương.
Đó, anh Dương thường có lại nhà.
Những ngày gần.
Gần đây thì nó có cái bất thường.
Tôi được sự phân công.
Tôi với ngay chỗ đồng chí có phòng hình sự.
Là phân công đi bắt.
Xác minh ngay.
Cái đối tượng Dương này.
Hiện nay ở đâu làm cái gì?
Ba mẹ thì xác định.
Có một đối tượng tên Nguyễn Văn Dương.
Là thường xuyên lui tới nhà chơi.
Và có nảy sinh tình cảm với.
Người chị gái lớn trong gia đình.
Lần nè. Cháu tên gì được rồi.
Rồi con.
An đồ kêu.

Hỏi nó quen với ai vậy đó.
Nó nói hỏi phải thằng Dương không?
Nó nói không phải đâu, anh Dương đi ghe rồi.
Nạn nhân Lê Yến Linh khẳng định.
Đã đi theo tàu đánh cá 2 hôm trước khi xảy ra vụ án.
Qua làm việc với gia đình, đặc biệt là bố mẹ nạn nhân.
Thì đều cho rằng là.
Dương đang trong cái thời gian đi biển.
Đi biển tức là đi làm.
Đánh bắt xa bờ.
Tuy nhiên thì.
Quá trình thống chết.
Tra xác minh thì.
Xác định là Nguyễn Văn Dương.
Có mặt ở địa phương.
Trong cái phù hợp với cái thời gian mà xảy ra vụ án.
Nhân chứng có mặt ở khu vực hiện trường.
Khẳng định là chính xác vào buổi tối và đêm.
Đêm buổi tối ngày 15 tháng.
Là cái đêm xảy ra vụ án.
Thì Nguyễn Văn Dương.
Người có mặt ở khu vực hiện trường.
Mình xác minh lại cái đối tượng này thì không có mặt ở địa phương.
Lần theo tới cái hòn đất thì được một cái anh này trước đây có thuê.
Có thuê mà anh Dương này đi ghe đó.
Thì anh này anh cung cấp được một cái thông tin rất quan trọng.
Thằng Dương trước đêm đó.
Xin ít tiền đặng nó đi về quê.
Thì lúc này là xác định.
Là cơ quan cảnh sát điều tra.
Và cái mũi trinh sát.
Và cái ban chuyên án là.
Xác định đây là đối tượng.
Đốt ba cái nạn nhân này không còn ai ngoài cái này nữa.
Thì lúc đó thì ban chuyên án tập trung là.
Bằng mọi cách.
Bằng các biện pháp như thế nào phải truy tìm cho được cái đối tượng Dương này.
Cơ quan điều tra xác minh nhanh lý lịch của.
Nghi can Nguyễn Văn Dương.
Thì được biết.
nguyễn văn dương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Quê quán Hậu Lộc, Thanh Hóa.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Trình độ học vấn 1/12.
Tiền án tiền sự chưa có.
Do bỏng quá nặng, 3 ngày sau ngày 18 tháng 5 năm 20.
Cả ba con gái của ông Trần Tấn Anh lần lượt tử vong.
Mẹ đi vô trong nhà thương nó còn nói mẹ với cha đừng có giận con, đừng có buồn con.
Tại cô không nghe lời cha với mẹ.
Nó nói chỉ có nhiều thôi.
Phải chăng nạn nhân nhớ ra thông tin gì?
Mà không kịp nói với cơ quan chức năng.
Và thông tin các nạn nhân lần lượt tử vong.
Lại càng hun đúc thêm tinh thần quyết tâm hơn nữa.
Sớm bắt giữ được đối tượng gây án.
ngày mười tám tháng năm năm hai nghìn chín
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Dương.
Cơ quan điều tra nhận định có khả năng.
Đối tượng sẽ quay về nhà ở phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Mũi thứ hai đi về quê quán của đối tượng Dương.
Xem hắn có trốn về đó hay không.
Mũi thứ ba ra soát khắp các bến tàu, bến cảng.
Xem Dương có xuất hiện tại đây không.